sau đó đi lòng vòng trên các tuyến giao thông và không thời gian ít người đi lại

hoặc vừa đi vừa thực hiện các cuộc gọi di động

sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hoàng trường giang sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
cả hai đều ở quận ngô quyền thành phố hải phòng
vì có hành vi lừa đảo chiếm đất tài sản của học sinh trung học cơ sở
tài sản chủ yếu là xe đạp điện
Thành phố Hải Phòng vì có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của học sinh trung học cơ sở. Tài sản chủ yếu là xe đạp điện. Thủ đoạn của bọn chúng là đi vòng quanh địa bàn thành phố.
Khi phát hiện học sinh đi xe đạp điện một mình.
Bọn chúng sẽ tiếp cận và tự nhận là người quen của phụ huynh.
Rồi bảo đến nhà để mang quà hoặc thuốc về cho bố mẹ.
Sau khi đưa học sinh đến ngõ vắng, khi thấy nhà nào đóng cửa.
Bọn chúng lừa học sinh đây là nhà của mình để chiếm đoạt xe đạp điện của nạn nhân.
Một trong hai đối tượng sẽ giả vờ quên chìa khóa.
Rồi mượn xe để đi lấy chìa khóa về mở cửa vào nhà.
Với thủ đoạn này, hai đối tượng đã thực hiện chót lọt hai vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt xe đạp điện của hai cháu học sinh cấp 2 trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Đây mới chỉ là hai trong số các vụ việc được phát hiện bắt giữ.
Vì có liên quan đến hành vi cướp giật, chiếm đoạt tài sản của học sinh và phụ nữ.
Trên địa bàn cũng đã xuất hiện tình trạng các đối tượng tiếp cận với các cháu nhỏ.
Tại các khu dân cư, các ngõ vắng để ra tay cướp giật điện thoại.
Máy tính bảng khi các cháu đang sử dụng.
Từ vụ việc điều tra bắt giữ cho thấy các đối tượng thường lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin.
Thiếu cảnh giác, sự phản kháng hạn chế của nạn nhân để thực hiện hành vi. Khi chúng ta lưu thông trên đường giao thông thì chúng ta nên cất giữ các cái thiết bị điện thoại này trên các cái phương tiện ở cái vị trí.
An toàn khi xảy ra các vụ việc liên quan đến vụ việc cướp giật.
Thì chúng tôi khuyến cáo những người bị hại nên nhanh chóng đến các trụ sở cơ quan công an nơi gần nhất.
Để trình báo và cung cấp cho cơ quan công an về đặc điểm đối tượng.
Cũng như đặc điểm các tăng vật để giúp cho cơ quan công an nhanh chóng truy tìm.
Các thủ phạm và truy bắt đối tượng.
Ngoài việc tăng cường đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân, đặc biệt là các học sinh phụ nữ khi tham gia giao thông.
Cần nâng cao cảnh giác, nên quản lý cất giữ các thiết bị liên lạc.
Tài sản cá nhân tại các vị trí an toàn.
Nên đi thành từng nhóm hoặc có người đi kèm, nhất là vào các thời điểm vắng người qua lại.
Có như vậy mới không tạo điều kiện cho các đối tượng phạm tội ra tay thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 9 giờ ngày hôm qua.
Tại khu vực thôn Ngòi Thiều, xã Trung Tâm, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Người dân phát hiện một thi thể đàn ông dưới dòng suối Ngòi Thìu.
Bên cạnh thi thể nạn nhân thì còn có một bộ kích cá.
Do đó, nguyên nhân dẫn đến nạn nhân tử vong có thể là do bị điện giật khi đi kích cá.
Hay còn có nghĩa là đánh cá bằng sung điện trên dòng suối.
Ông Hoàng Văn Bài, Phó trưởng Công an xã Trung tâm, huyện Lục Yên cho biết.
Nạn nhân là anh Bàn Văn Công sinh năm 1980, trú tại thôn Khe Lạnh, xã Trung Tâm.
Ngay sau khi phát hiện, người dân địa phương đã vớt thi thể người này và báo cho chính quyền.
Khi có tin báo từ người dân, chính quyền địa phương và lực lượng công an xã đã có mặt.
Bảo vệ hiện trường và xác minh làm rõ nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Hiện trên địa bàn tỉnh Yên Bái xuất hiện tình trạng người dân sử dụng điện lưới và sung điện để bắt cá.
Đầu năm nay thì đã có nạn nhân tử vong khi mà kích cá ở suối tại huyện Văn Chấn.
Đây là bài học cảnh báo cho người dân không nên sử dụng điện lưới và sung điện.
Để bắt cá tại ao, suối, sông hồ, tránh xảy ra trường hợp đáng tiếc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì ngày hôm nay, vùng áp thấp nóng phía Tây tiếp tục phát triển.
Mở rộng về phía đông nam cùng với đới gió tây nam gây hiệu ứng phơn.
Nên nắng nóng gia tăng ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Riêng các tỉnh Bắc Bộ, Trung Trung Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến.
Từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ. Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 11 đến 16 giờ.
Đợt nắng nóng này có khả năng kéo dài nhiều ngày tới.
Riêng khu vực Hà Nội ngày hôm nay trời nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến.
Từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ. Do ảnh hưởng của nắng nóng gay gắt kéo dài trong những ngày tới.
Kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.
Ngoài ra, nắng nóng có tác động và gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Trong ngày hôm nay, chỉ số cảnh báo tia tử ngoại UV có giá trị từ 7 đến 10 tại Hà Nội, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp dưới ánh nắng.
Trong đợt nắng nóng gây gắt này, cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng cấp 1, cấp 2.
Ở khu vực Bắc Trung Bộ thì hiện tại đang là giai đoạn nguy cơ cháy rừng ở mức cảnh báo cao nhất.
Liên tiếp các vụ cháy rừng đã xảy ra, đòi hỏi lực lượng bảo vệ rừng phải phát huy cao độ công tác giám sát.
Phối hợp xử lý khi có sự cố cháy rừng xảy ra.
Hiện trường của vụ cháy hơn 15 hectare rừng phòng hộ trên cát vừa mới xảy ra ở xã Võ Ninh và Hải Ninh.
Huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Năm 2018, cũng tại khu vực rừng này, 100 hectare rừng phòng hộ sản xuất cũng bị cháy rụi.
Chỉ trong vòng một tháng, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã xảy ra 3 vụ cháy rừng lớn nhỏ.
Cảnh báo cháy rừng đang ở mức cao nhất.
Còn với địa bàn tỉnh Quảng Trị, giai đoạn này là mùa đốt nương làm rẫy ở các huyện miền núi.
Một số nơi người dân đốt rẫy đã cháy lan qua rừng trồng.
Ngoài ra còn một số vấn đề khác cũng rất dễ gây ra cháy rừng trong mùa nắng nóng này. Hiện nay thì thực bì mà trên các cánh rừng thì đa phần là thực bì cấp 3, cấp 4, cấp 2 nên là rất chi là nguy hiểm trong cái mùa nắng nóng này. Khi
Để hạn chế thấp nhất vấn đề cháy rừng xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Thời điểm này các ngành chức năng triển khai nhiều biện pháp quyết liệt phòng chống cháy rừng.
Trạm cắt cứ lịch trực trên chòi và phân bổ tổ tuần tra là một ngày có 3 tổ tuần tra và thay phiên nhau.
Và buổi tối là trực tại chòi và anh em bố trí lực lượng là 24.
Để tuyên truyền cho người dân biết được ý thức trách nhiệm bảo vệ rừng là trách nhiệm của toàn dân.
Và tăng cường cái lực lượng bảo vệ rừng 24 trên.
Nếu các tổ chức cá nhân nào mà vi phạm cái quy trình xử lý thực bì trong mùa năm nắng này.
Thì phải là xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Nắng nóng vẫn còn tiếp tục diễn ra trên diện rộng ở khu vực miền Trung.
Hơn lúc nào hết, công tác phòng chống cháy rừng cần được các địa phương phát huy cao độ.
Hạn chế thiệt hại về tài nguyên rừng trong thời điểm khô hạn, nhiệt độ tăng cao như hiện nay. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Quản lý trại giam Công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.

Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 và cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.